các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Trong vụ án trên, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao truy tố 50 bị can với nhiều tội danh như lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thao túng thị trường chứng khoán, cố ý công bố thông tin sai lệch hoặc che giấu thông tin trong hoạt động chứng khoán.
Cáo trạng cáo buộc, bằng nhiều thủ đoạn, ông Trịnh Văn Quyết, Chủ tịch Tập đoàn FLC, đã bán hơn 391 triệu cổ phiếu ROS.
Hình thành từ vốn góp khống cho 30.403 nhà đầu tư, chiếm đoạt hơn 3.600 tỷ đồng.
Đến nay, cơ quan chức năng ghi nhận ông Quyết đã nộp khắc phục gần 190 tỷ đồng.
Bị cáo buộc góp sức tích cực cho ông Quyết, hai em gái của Chủ tịch FLC là Trịnh Thị Thúy Nga và Trịnh Thị Minh Huế mới nộp khắc phục mỗi người 100 triệu đồng.
Trong đó Huế và Nga trực tiếp giúp ông Quyết chiếm đoạt hơn 3.600 tỷ đồng từ việc bán cổ phiếu ROS và thao túng 4 mã chứng khoán HAI, GAB, ART, FLC.
Giúp anh trai thu lời bất chính hơn 684 tỷ đồng.
Người nộp tiền khắc phục nhiều thứ hai là ông Nguyễn Thanh Bình, cựu phó tổng giám đốc tập đoàn FLC với số tiền hơn 2,65 tỷ đồng.
Ông Bình bị cáo buộc giúp ông Quyết đứng tên cổ phần, ký biên bản, nghị quyết thông qua chủ trương chuyển nhượng 80 triệu cổ phần của các cổ đông công ty RTS.
Hợp thức nâng khống vốn góp tại công ty Faros giúp ông Quyết chiếm đoạt hơn 3.600 tỷ đồng.
Phó Tổng Giám đốc Tập đoàn FLC Trần Thế Anh bị cáo buộc giúp Chủ tịch FLC đứng tên là cổ đông.
Góp vốn để hợp thức hồ sơ niêm yết cổ phiếu trên sàn chứng khoán.
Sau khi tăng vốn, Thế Anh tiếp tục ký hợp đồng, giấy chuyển tiền để che giấu số vốn góp khống, giúp ông Quyết niêm yết cổ phiếu ROS rồi bán thu lợi bất chính.
Bị can này hiện được ghi nhận đã nộp khắc phục 1,1 tỷ đồng.
Bị can Nguyễn Thiện Phú, Phó Tổng Giám đốc kiêm kế toán trưởng Công ty Cổ phần Xây dựng FLC Faros, bị cáo buộc giúp ông Quyết đứng tên là cổ đông góp vốn.
Ký các hợp đồng ủy thác đầu tư, hợp đồng hợp tác kinh doanh, chứng từ chuyển tiền để hợp thức nâng khống vốn góp tại công ty Faros.
Từ đó, ông Quyết niêm yết được cổ phiếu ROS và bán chiếm đoạt hơn 3.600 tỷ đồng.
Đến nay, cáo trạng cho biết ông Phú đã nộp khắc phục hơn 260 triệu đồng.
Ngoài ra, còn nhiều bị can khác cũng đã chủ động nộp tiền khắc phục hậu quả vụ án, số tiền từ 20 triệu đồng đến gần 600 triệu đồng mỗi người.
Tổng số tiền khắc phục hậu quả được cơ quan công tố ghi nhận là hơn 195 tỷ đồng.
Trong vụ án này, cơ quan chức năng cũng đã xem xét hành vi có dấu hiệu chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước của Trịnh Thị Minh Huế.
Em gái ông Trịnh Văn Quyết và các đối tượng liên quan.
Theo cáo trạng, quá trình điều tra vụ án, ngày 29 tháng 3 năm 2022, Bộ Công an thi hành lệnh khám xét tại Phòng Công nghệ Thông tin.
Văn phòng Công ty Cổ phần Tập đoàn FLC, trích xuất dữ liệu từ email huetm@flc.vn.
Của Huế từ máy chủ.
Cơ quan điều tra đã phát hiện tại thời điểm ngày 10 tháng 6 năm 2020, email trên có hình ảnh công văn số 640 TTGSNH1.
Ngày 2 tháng 6 năm 2020 của cơ quan thanh tra, giám sát ngân hàng, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam.
Gửi tổng giám đốc các tổ chức tín dụng chi nhánh ngân hàng nước ngoài.
Nội dung là về việc đề nghị cung cấp thông tin doanh nghiệp kèm theo danh sách 6 doanh nghiệp và 5 cá nhân đại diện pháp luật.
Phía trên bên trái công văn.
Được đóng dấu tối mật.
Ngày 12 tháng 9 năm 2023, Cục An ninh Chính trị Nội bộ Bộ Công an đã ban hành kết quả giám định số 7.
Kết luận mẫu giám định không phải là tài liệu bí mật nhà nước tại thời điểm ban hành.
Vì vậy, cáo trạng cho biết hành vi của Trịnh Thị Minh Huế không đủ yếu tố cấu thành tội chiếm đoạt tài liệu bí mật nhà nước.
Thưa quý vị, trong vụ án xảy ra tại tập đoàn FLC, Trịnh Văn Quyết và đồng phạm đã dùng phương thức gì?
Để có thể khớp lệnh mua số cổ phiếu tổng giá trị hơn 11.600 tỷ đồng khi chỉ có hơn trăm tỷ trong tay.
Để thực hiện thao túng các cổ phiếu nêu trên, đầu giờ giao dịch hàng ngày, Trịnh Văn Quyết đã chỉ đạo Trịnh Thị Minh Huế.
Để Huế chỉ đạo Trịnh Thị Thúy Nga cấp khống tiền cho các tài khoản do Quyết, Huế chỉ định.
Cụ thể, đầu giờ hàng ngày, Trịnh Thị Minh Huế gọi điện nhắn tin cho Trịnh Thị Thúy Nga.
Thông báo các số tài khoản thiếu tiền cần được cấp hạn mức để đặt lệnh mua chứng khoán.
Theo chỉ đạo của bị can Trịnh Văn Quyết.
Sau đó, bị can Trịnh Thị Thúy Nga tiếp tục chỉ đạo lãnh đạo phòng dịch vụ chứng khoán.
Gồm Nguyễn Thị Thanh Phương, Nguyễn Thị Thu Thơm và Bùi Ngọc Tú cấp hạn mức cho các tài khoản đang thiếu tiền của Huế.
Bằng cách đăng nhập vào phần mềm quản trị BOS Floor Trading.
Phần mềm này được ông Triệu Xã Luận, trưởng phòng công nghệ thông tin công ty BOS.
Phân quyền truy cập để chọn thư mục cấp hạn mức khách hàng.
Nhóm này sẽ tìm số tài khoản giao dịch chứng khoán do Trịnh Thị Thúy Nga cung cấp theo.
Và đánh máy điền số tiền tương ứng theo yêu cầu của bà Nga và các tài khoản này.
Nhóm này tiếp tục truy cập vào phần mềm VGAIA, nhấn duyệt thì trên tài khoản chứng khoán.
Do Trịnh Thị Minh Huế sử dụng sẽ hiển thị đủ tiền đặt lệnh mua cổ phiếu theo chỉ đạo của Trịnh Văn Quyết.
Kết quả điều tra xác định, từ ngày 26 tháng 5 năm 2017 đến ngày 10 tháng 1 năm 2022.
Trịnh Thị Thúy Nga đã chỉ đạo thuộc cấp thực hiện 1.568 lần cấp khống tiền cho 79 tài khoản.
Do Trịnh Thị Minh Huế quản lý với tổng giá trị 170,5 tỷ đồng.
Từ đây, Trịnh Thị Minh Huế đã đạt hơn 15.100 lệnh mua, hơn 2,8 tỷ cổ phiếu của năm mã chứng khoán.
Gồm AMD, HAI, GAB, ART và FLC với tổng giá trị gần 47.000 tỷ đồng.
Trong đó, nhóm mua này đã khớp lệnh mua hơn 463,3 triệu cổ phiếu.
Với tổng giá trị là 11.855 tỷ đồng nhưng còn thiếu 11.651 tỷ đồng.
Để hợp thức hóa số tiền thiếu trong 228 ngày giao dịch, Trịnh Thị Lan và Quách Thị Xuân Thu.
Hai kế toán trưởng công ty BOS ký 300 ủy nhiệm chi tổng số tiền hơn 24.600 tỷ đồng.
Trình Trịnh Thị Thúy Nga hoặc Nguyễn Quỳnh Anh, Tổng Giám đốc công ty BOS.
Ký chuyển tiền vào tài khoản của công ty BOS mở tại BIDV.
Từ đây, Trung tâm Lưu ký Chứng khoán Việt Nam sẽ thanh toán bù trừ cho các tài khoản chứng khoán.
Của các khách hàng giao dịch tại công ty đó.
Trong đó có hơn 9.900 tỷ đồng trên tổng số hơn 11.651 tỷ đồng của các lần khớp lệnh mua thiếu tiền.
Cho 75 trên 141 tài khoản do Trịnh Thị Minh Quế sử dụng thao túng thị trường chứng khoán.
Số tiền Trịnh Thị Minh Huế mua chứng khoán thiếu nêu trên được Nguyễn Thị Thanh Phương.
Nguyễn Thị Thu Thơm và Bùi Ngọc Tú tổng hợp, chuyển cho Trần Thị Lan, Quách Thị Xuân Thu tập hợp.
Sau đó, thông tin đó được đăng trên ứng dụng Viber của nhóm POS phòng kế toán.
Và dịch vụ khách hàng do Trịnh Thị Thúy Nga và các thuộc cấp theo dõi quản lý.
Trong quãng thời gian từ năm 2017 đến đầu năm 2022, công ty BOS đã từng bị phạt 125 triệu đồng.
Về hành vi cho khách hàng mua chứng khoán không có tiền vào năm 2019, do lo sợ pháp luật.
Và có rủi ro việc không thu lại được số tiền đã cấp khống nêu trên.
Công ty BOS đã đưa ra nghị quyết Hội đồng Quản trị được phép phê duyệt hạn mức cho vay.
Đối với những khách hàng có phát sinh giao dịch chậm tiền từ 20 tỷ đồng trở lên.
Và phê duyệt hạn mức giao dịch hàng ngày từ 20 tỷ đồng trở lên.
Sau đó, nhóm này tiếp tục ra nghị quyết, Hội đồng quản trị chịu trách nhiệm phê duyệt giải ngân.
Cho vay giao dịch chứng khoán đối với danh sách tài khoản nêu trên.
Và hoặc giải ngân cho vay đối với các tài khoản phát sinh từ việc cấp hạn mức trên 10 tỷ đồng.
Kể từ đây, việc mua chứng khoán hàng ngày trên 10 tỷ đồng cho mỗi tài khoản được hợp thức hóa.
Từ đó giúp cho Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Minh Huế thao túng thị trường chứng khoán.
Thu lợi bất chính với số tiền đặc biệt lớn.
Trong khoảng thời gian Trịnh Thị Thúy Nga cấp khống tiền cho các tài khoản.
Để Trịnh Thị Minh Huế thực hiện hành vi thao túng thị trường chứng khoán.
Chu Tiến Vượng đã đại diện Hội đồng Quản trị cùng với Nguyễn Quỳnh Anh, đại diện Ban Tổng Giám đốc.
Nguyễn Thị Thanh Phương, đại diện phòng dịch vụ chứng khoán.
Quách Thị Xuân Thu và Trần Thị Lan, đại diện phòng kế toán.
Nguyễn Thị Thanh Thanh, đại diện phòng rủi ro và Triệu Xã Luận, đại diện phòng công nghệ thông tin.
Làm việc với đoàn kiểm tra của Ủy ban Chứng khoán Nhà nước về vi phạm của công ty BOS.
Đặc biệt là những vi phạm liên tiếp tái diễn cho khách hàng mua chứng khoán khi không có đủ tiền.
Kết thúc cuộc kiểm tra, Chu Tiến Vượng, đại diện công ty BOS.
Ký biên bản kết luận của đoàn kiểm tra về sai phạm nêu trên.
Đoàn kiểm tra đã yêu cầu chấm dứt sai phạm, nhưng Chu Tiến Vượng, các bị can và các cá nhân liên quan.
Vẫn tiếp tục đồng ý để Trịnh Văn Quyết, Trịnh Thị Thúy Nga thực hiện hành vi trái pháp luật này.
Kéo dài đến khi bị cơ quan điều tra khởi tố, điều tra.
Thưa quý vị, hiện vụ án thao túng thị trường chứng khoán xảy ra tại công ty cổ phần tập đoàn FLC.
Vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Những thông tin mới nhất liên quan đến vụ án này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Còn bây giờ xin kính chào và hẹn gặp lại.